Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Về việc kiểm tra thực hiện dự án của Công ty Cổ phần Tập đoàn Hải Thạch.
Xét báo cáo của Thanh tra Chính phủ về việc kiểm tra thực hiện dự án khai thác khoáng sản đất san lấp vật liệu xây dựng thông thường.
Phục vụ thi công dự án hầm đường bộ Đèo Cả của công ty cổ phần tập đoàn Hải Thạch.
Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên nghiêm túc tổ chức thực hiện các kiến nghị của Thanh tra Chính phủ.
Khẩn trương có biện pháp khắc phục các vi phạm trong quá trình thực hiện dự án, bảo vệ môi trường, rừng đặc dụng.
Di tích lịch sử, văn hóa, danh lam, thắng cảnh, kiểm điểm trách nhiệm và có hình thức xử lý kỷ luật nghiêm minh.
Đối với các tổ chức cá nhân có vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 31 tháng 3 năm 2020.